Một kg. Khu vực Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Hà Nam cũng đang trong đà giảm, hiện từ 88.000 đồng đến 90.000 đồng một kg.
Tại miền Nam, sau khi lô lợn sống đầu tiên gồm hơn 300 con từ Thái Lan được nhập khẩu về Đồng Nai, giá lợn hơi cũng quay đầu giảm.
Tại Đồng Nai, thành phố Hồ Chí Minh, giá lợn hơi ở mức 86.000 đồng một kg.
Các tỉnh miền Tây, giá lợn hơi phổ biến từ 87.000 đồng đến 89.000 đồng một kg.
Thấp nhất cả vùng là Bà Rịa Vũng Tàu và Vĩnh Long giảm còn 85.000 đồng một kg.
Nếu như mọi năm, thời điểm này, nhiều vùng cây ăn trái tại khu vực Đông Nam Bộ đang rộ mùa thu hoạch.
Thì năm nay do ảnh hưởng của thời tiết nắng nóng, thời gian thu hoạch cũng kéo dài hơn mọi năm.
Không những thế, do ảnh hưởng của dịch Covid-19, nhiều loại trái cây vụ hè đã bị rớt giá sớm.
Tại Đồng Nai, nếu như năm trước, chôm chôm được bán với giá tại vườn là 30.000 đồng đến 40.000 đồng kg.
Thì năm nay giá chỉ còn từ 5 đến 12.000 đồng một kg.
Sầu riêng Thái cũng giảm mạnh từ 65.000 đồng một kg xuống còn 35.000 đồng một kg.
Sầu riêng Ri 6 giảm từ 55.000 đồng một kg chỉ còn 30.000 đồng một kg.
Các loại bơ, măng cụt cũng đồng loạt xuống giá dù nhiều khu vực đã vào cuối vụ thu hoạch, nguồn cung không còn quá dồi dào.
Thực tế từ đầu năm đến nay, nhiều mặt hàng trái cây tươi có thị trường xuất khẩu chính là Trung Quốc đã kêu cứu do ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Nhiều nông sản đã xảy ra tình trạng ùn ứ.
Rớt giá, đây là bài toán khó về đầu ra.
Theo Sở Công Thương Tp Hcm, khi gặp khó khăn về xuất khẩu, các tỉnh miền Nam đều trông chờ vào thị trường tiêu thụ nội địa, lớn nhất là Thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, cán cân cung cầu ở thị trường này đã cân bằng nên rất khó tăng thêm lượng tiêu thụ.
Đây cũng là kinh nghiệm để nông dân quyết tâm sản xuất an toàn đạt chuẩn xuất khẩu vào những thị trường khó tính khác ngoài Trung Quốc.
Mặt khác, đầu tư cho bảo quản chế biến cũng góp phần giảm bớt áp lực đầu ra cho rau củ, trái cây tươi.
Theo Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Việt Nam, mặc dù nhiều hãng xe trong nước tiếp tục tăng khuyến mãi để kích cầu.
Tuy nhiên, doanh số trong tuần đầu tháng 6 vẫn thấp, tồn kho tiếp tục tăng cao.
Số lượng khách hàng đến các đại lý xem xe ký hợp đồng vẫn rất thưa thớt.
Những khách hàng có nhu cầu thực sự thì chờ đợi quyết định giảm lệ phí trước bạ có hiệu lực mới mua xe.
Hiện lượng ô tô tồn kho.
Của các thành viên trong hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Việt Nam tới hơn 20.000 xe.
Nhằm tạo môi trường kết nối, trao đổi thông tin giữa các doanh nghiệp, doanh nhân Việt Nam, Hàn Quốc.
Vừa qua, Hiệp hội Doanh nhân và Đầu tư Việt Nam Hàn Quốc đã chính thức được ra mắt tại Việt Nam.
Đây được xem như cây cầu kết nối doanh nghiệp doanh nhân Việt Nam đến thị trường Hàn Quốc và thị trường quốc tế.
Ngay trong ngày đầu tiên ra mắt tại Việt Nam, Hiệp hội đã tổ chức ký kết hợp tác với trường Đại học Đại Nam.
Và ký kết hợp tác chiến lược với Ngân hàng Công thương Việt Nam Vietinbank.
Trong thời gian tới, hiệp hội sẽ tiếp tục triển khai các chương trình kết nối, hỗ trợ cho các doanh nghiệp Việt Nam và Hàn Quốc.
Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.